Phản ứng sau tiêm vaccine là điều không tránh khỏi, trong đó gồm cả hiện tượng ngất do tâm lý.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho hay, trẻ từ 12 đến 17 tuổi là nhóm đối tượng đặc biệt.
Quá trình triển khai tiêm vaccine trước đây cũng thường xảy ra các phản ứng dây chuyền.
Điều này chủ yếu là từ tâm lý của trẻ.
Theo chuyên gia, hiện tượng ngất xỉu không chỉ xảy ra sau khi tiêm vaccine COVID-19.
Mà trong tiêm chủng nói chung cũng gặp sự cố này ở cả người lớn và trẻ em.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái nói rằng, trẻ đang trong độ tuổi có sự thay đổi tâm sinh lý lớn.
Dẫn đến việc khi tiêm chủng hay ngất xỉu, hiện tượng này không liên quan đến vaccine mà là do tâm lý.
Vì thế, chúng ta cần phân biệt ngất do tâm lý và ngất do phản vệ.
Việc này không khó nhưng cần thêm các phương tiện như đo huyết áp, máy theo dõi tình trạng sống.
Còn mới thì phân biệt được hoàn toàn.
Bác sĩ kinh nghiệm sẽ phân biệt được ngay.
Trong trường hợp phản ứng do mũi tiêm thì thực hiện cấp cứu càng nhanh càng tốt.
Sẽ quyết định việc có thể đưa đối tượng tiêm ra khỏi tình trạng phản vệ nhanh hay không.
Nhắc đến vụ hơn 100 học sinh phải nhập viện sau tiêm COVID-19 tại Thanh Hóa trong 2 ngày đầu tháng.
Tiến sĩ Thái cho rằng đây là trường hợp khá điển hình của phản ứng tâm lý.
Vì nơi đây từng xảy ra nhiều phản ứng sau tiêm nên tâm lý người dân dễ ảnh hưởng.
Do vậy, tâm lý của học sinh trong trường cũng bị tác động không nhỏ, dẫn đến phản ứng dây chuyền.
Quan điểm này cũng nhận được sự đồng tình của nhiều chuyên gia như ông Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng hay bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội Truyền nhiễm Tp hcm.
Khi vài em bị ngất xỉu thì tâm lý lo lắng dây chuyền sẽ lây sang những em khác.
Ông Phu nói và thông tin, hiện tượng này phần lớn xuất hiện ở trẻ 16 đến 18 tuổi.
Việc này không phải chỉ xảy ra khi tiêm vaccine covid mười chín.
Mà trong tiêm chủng nói chung.
Ông Phu khuyên, trước tiêm, phụ huynh phải làm tư tưởng cho trẻ, cho các cháu ăn uống đầy đủ.
Nếu để lo lắng, một trẻ ngất xỉu sẽ kéo theo các trẻ khác cũng ngất theo.
Theo các chuyên gia, khi gặp sự cố phản ứng dây chuyền sau tiêm vaccine.
Việc bình tĩnh xử trí trong đó nhấn mạnh giải quyết vấn đề tâm lý thông qua truyền thông.
Và tư vấn là rất cần thiết.
Để hạn chế hiện tượng ngất dây chuyền, bác sĩ khuyên phụ huynh có thể cho các con ngậm kẹo.
Động viên các con thay vì nói các con về phản ứng sau tiêm hoặc là thái độ lo lắng quá mức.
Tâm lý có tính lan truyền rất nhanh.
Sự lo lắng của phụ huynh và xã hội sẽ ảnh hưởng rất mạnh đến trẻ.
Vì thế phụ huynh cần giải thích và động viên, thay vì đưa tin sai sự thật.
Tin không kiểm chứng làm cho con càng hoang mang và dễ phản ứng.
Bây giờ là những tin tức liên quan đến biến thể Omicron.
Vẫn chưa có kết luận xác định về độc lực của biến thể Omicron.
Tuy nhiên, dựa vào các nghiên cứu ban đầu, nhiều chuyên gia nhận định Omicron khả năng lây lan nhiều ở người trẻ.
Nhiễm nhiều nhưng nhập viện ít và tử vong ít hơn.
Sau khi được phát hiện lần đầu ở Nam Phi, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 đã được Tổ chức Y tế Thế giới liệt vào danh sách là biến thể đáng lo ngại.
Omicron lây nhiều ở người trẻ, nhiễm nhiều nhưng nhập viện tử vong ít.
Cụ thể, tỉnh này cho biết đợt bùng phát này là sự gia tăng mạnh nhất về số lượng các ca nhiễm cộng đồng ở Nam Phi.
Và điều này cho thấy Omicron là một biến thể dễ lây lan hơn.
Chuyên gia Sabir Mahdi thuộc Đại học Witwatersrand của Nam Phi cho biết.
Omicron dường như đang lây truyền với tốc độ nhanh hơn Delta, nhưng đồng thời là tỷ lệ nhập viện của chúng tôi có phần giảm nhẹ hơn.
Chuyên gia này tỏ ra lạc quan và tin rằng dù tổng số ca bệnh có thể sẽ nhiều hơn, nhưng số ca nhập viện và tử vong sẽ thấp hơn.
Chuyên gia về bệnh truyền nhiễm của bang Virginia, Mỹ cho biết.
Có thể sẽ mất thêm vài tuần nghiên cứu để xác định độc lực và mức độ nghiêm trọng của biến thể Omicron.
Tin tốt là tất cả thông tin chúng tôi thu được từ Nam Phi cho thấy.
Các triệu chứng gây ra do biến thể Omicron dường như nhẹ hơn của Delta.
Bà Sensenich nói rằng.
Tuy nhiên, bà cũng lưu ý rằng điều này có thể là do biến thể Omicron hiện chủ yếu lây nhiễm ở những người trẻ.
Những người có khả năng miễn dịch chống lại bệnh tật tốt hơn.
WHO cũng cho biết, hiện tại không có thông tin nào cho thấy các triệu chứng liên quan đến Omicron khác.
Với các triệu chứng của các biến thể khác.
Theo bà Sensenich, một số bác sĩ ở Nam Phi cho biết.
Những người nhiễm biến thể Omicron ít bị mất vị giác hoặc khứu giác và đau cơ hơn.
Tuy nhiên, các triệu chứng khác như sốt, ho và khó thở vẫn giống với các trường hợp mắc các biến thể khác.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ cho biết.
Một bệnh nhân mắc biến thể Omicron do trở về từ Nam Phi có các triệu chứng nhẹ đang được cải thiện.
Vẫn còn quá sớm để khẳng định điều gì.
Theo WHO, vẫn còn quá sớm để biết liệu biến thể Omicron có làm gia tăng các trường hợp mắc COVID-19 nghiêm trọng hay không.
Ngày 2 tháng 12, bà Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật thuộc bộ phận dịch bệnh khẩn cấp của WHO cho biết.
Một số bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron đang có các triệu chứng nhẹ, theo kênh NBC.
Tuy nhiên, cũng có báo cáo về các trường hợp.
Bệnh chuyển nặng hơn.
Về điều này, bà lưu ý số ca nhập viện có thể tăng lên do sự gia tăng chung của các trường hợp mắc các biến thể khác.
Chứ không nhất thiết là do Omicron gây chết người hơn.
Về mức độ nghiêm trọng, một số nghiên cứu đang được tiến hành.
Trong đó xem xét các trường hợp nhập viện và những cá nhân nhập viện để xác định liệu họ có bị biến thể này hay không.
Chúng tôi cũng thu thập hình ảnh về một số trường hợp được phát hiện ở các quốc gia khác, bà nói thêm.
Bà Van Kerkhove cho biết thông tin ban đầu về Omicron.
Hay còn gọi là B.1.1.529 cho thấy biến thể này có một số lượng lớn các đột biến.
Omicron cũng cho thấy nguy cơ gây tái nhiễm cao hơn so với các biến thể có khả năng lây truyền cao khác.
Những người từng mắc COVID-19 và đã khỏi bệnh có thể có nguy cơ tái nhiễm biến thể này cao hơn.
Mặc dù hiện nay, ở rất nhiều nền tảng thông tin đại chúng đã nói về việc tiêm vaccine phòng ngừa COVID-19.
Thế nhưng lại chưa có cơ quan nào nói chính xác về khoảng cách tiêm giữa hai liều vaccine COVID-19 bao lâu.
Để có kháng thể cao.
Ngay sau đây, xin mời quý vị cùng báo Sức khỏe và Đời sống đến với nghiên cứu tổng hợp của rất nhiều chuyên gia nổi tiếng trên thế giới về vấn đề này.
Điều tra viên chính, tiến sĩ Brian Bruno, phó giáo sư tại khoa y tế cấp cứu Đại học British Columbia, UBC ở Canada, đã công bố những kết quả này.
Nghiên cứu đã so sánh kết quả xét nghiệm máu từ tổng số 186 nhân viên y tế.
Một số người đã được tiêm hai liều vaccine cách nhau dưới 4 tuần.
Và những người khác tiêm liều thứ hai sau 6 đến 7 tuần.
Kết quả đã phát hiện những người có khoảng cách giữa hai liều vaccine dài hơn có mức độ kháng thể cao hơn đáng kể.
Và điều này đúng đối với cả hai loại vaccine Pfizer và Moderna, theo News Medical.
Nghiên cứu được tài trợ bởi chính phủ Canada thông qua lực lượng đặc nhiệm miễn dịch COVID-19 CITF.
Một nghiên cứu khác của Anh, trên 503 nhân viên y tế được tiêm hai mũi vaccine Pfizer cũng cho kết quả tương tự.
Những người có thời gian tiêm mũi hai muộn hơn đã có mức độ kháng thể vô hiệu hóa virus cao gấp đôi, theo Global News.
Những phát hiện này có ý nghĩa đối với nỗ lực tiêm chủng toàn cầu đang diễn ra.
Vì một nửa dân số thế giới vẫn chưa được tiêm chủng, theo News Medical.
Kéo dài khoảng cách tiêm vaccine có khả năng dẫn đến đáp ứng miễn dịch lâu dài mạnh mẽ hơn.
Cũng sẽ tạo điều kiện cho cộng đồng sớm được tiếp cận liều vaccine đầu tiên hơn.
Tiến sĩ Bruno cho biết thêm, chiến lược kéo dài khoảng cách giữa hai liều này.
Cho phép tiếp cận sớm với liều đầu tiên trong cộng đồng và đảm bảo sự bảo vệ tốt nhất có thể, theo News Medical.
Tiến sĩ Tim Evans, giám đốc điều hành CITF cho biết.
Các kết quả cũng rất quan trọng trong việc thông báo về việc triển khai vaccine ở các quốc gia khác.
Nơi việc kéo dài khoảng cách giữa hai liều có thể giúp thúc đẩy công bằng vaccine.
Như vậy, nghiên cứu đầu tiên kiểm tra thời gian tiêm giữa hai liều vaccine phòng COVID-19 Pfizer và Moderna.
Cho thấy khoảng cách tiêm giữa hai liều dài hơn sẽ có mức độ kháng thể.
Cao hơn.